Theo Bộ Tài chính, ngân sách nhà nước đã chi khoảng 17.900 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch.
Và hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngân sách trung ương đã sử dụng hơn 4.500 tỷ đồng dự phòng.
Để chi khắc phục hậu quả thiên tai, lũ lụt và dịch tả lợn châu Phi.
Chính phủ đã chi ngân sách hỗ trợ 9 tỉnh miền Trung, Tây Nguyên khắc phục hậu quả bão lũ.
Và 11 tỉnh phía Bắc khắc phục hậu quả mưa đá, rông lốc, lũ quét, sạt lở đất.
Với tổng số tiền 1.630 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đã chỉ đạo Tổng cục Dự trữ Nhà nước xuất cấp gần 33.000 tấn gạo.
Dự trữ quốc gia để cứu trợ, cứu đói cho nhân dân, khắc phục hậu quả thiên tai và giáp hạt đầu năm.
Theo Bộ Tài chính, do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 nên thu ngân sách giảm so với cùng kỳ những năm gần đây.
Tổng thu cân đối ngân sách 11 tháng năm nay ước đạt hơn 1.260.000 tỷ đồng, đạt hơn 83% dự toán.
Tổng chi ngân sách nhà nước 11 tháng đạt 1.369.600 tỷ đồng, bằng 78,4% dự toán.